Lễ phát động kích cầu du lịch nội địa người Việt Nam đi du lịch Việt Nam tại thời điểm hiện nay.
Mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phát động có ý nghĩa rất quan trọng.
Giúp vực dậy ngành du lịch cả nước, trong đó có tỉnh Bình Định.
Với tinh thần người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, ngành du lịch Bình Định đã triển khai.
Nhiều chương trình kích cầu để thu hút, phát triển thị trường khách nội địa.
Thúc đẩy tăng cường lượng khách ngay trong mùa cao điểm du lịch hè.
Chú trọng nguồn khách từ các thị trường có điểm đến gần, thuận tiện di chuyển.
Đồng thời tăng cường bảo đảm an toàn điểm đến, hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng.
Và nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch, liên kết phát triển du lịch.
Trung tâm cũng đã được sự chỉ đạo từ ngành liên kết vùng đối với du lịch.
Của Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Quảng Ngãi, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Gia Lai.
Và sau đó thì trung tâm sẽ tiếp tục liên kết vùng đối với 6 tỉnh mở rộng.
Để qua đó cố gắng để đưa du lịch Bình Định thành cái trung tâm điều phối du lịch vùng.
Hiện nay trên toàn tỉnh.
Có 314 khách sạn với tổng số 7.816 phòng.
Dự kiến trong tháng 6, tổng số lượt cất hạ cánh tại sân bay Phù Cát.
Từ hai đầu thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội là 594 lượt.
Tăng gấp 14 lần so với tháng 4 năm nay.
Khách tham quan theo chương trình kích cầu đã đến với Bình Định nhiều hơn trong dịp hè.
Với các biện pháp và chính sách kích cầu du lịch nội địa đã triển khai.
Hy vọng ngành du lịch Bình Định sẽ dần khôi phục.
Thương hiệu điểm đến an toàn thân thiện, hấp dẫn mà ngành du lịch Bình Định đã xây dựng.
Sẽ tiếp tục là lựa chọn cho du khách trong mùa du lịch năm nay.